Còn tại tỉnh Hà Giang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an triệt phá, bắt giữ thành công các đối tượng.
Trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh, thu giữ 6 bánh heroin.
Vào lúc 3 giờ ngày 17 tháng 3 tại khu vực bến xe khách Hà Giang.
Các lực lượng tiến hành bắt quả tang đối tượng Giàng Xeo Dình.
Trú tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, vận chuyển 6 bánh heroin.
Khi vừa xuống xe khách tuyến Hà Nội Hà Giang.
Dình khai nhận số ma túy trên vận chuyển thuê để giao cho một người khác với tổng khối lượng hơn 2,1 kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành bắt giữ thêm ba đối tượng khác.
Trú tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
và quốc tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.